Chú tại huyện Tân Thành xảy ra mâu thuẫn. Sau đó, Sơn kể lại vụ việc cho nhiều bạn làm cùng công ty nghe, trong đó có nạn nhân Nguyễn Xuân Việt. Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, khi Minh chạy xe từ công ty về nhà thì bị Nguyễn Mạnh Cường là em cùng cha khác mẹ với Sơn và một số người đuổi đánh. Tiếp đó khoảng 20 giờ, Sơn, Việt cùng một số đối tượng đến gặp Minh để giải quyết mâu thuẫn. Tại đây, nhóm của Sơn dùng gạch đá ném nhau với nhóm của Minh. Khi nhóm của Sơn lên xe bỏ chạy thì Dương Trọng Trung là bạn của Minh đã lấy một con dao tự chế đuổi theo Sơn và Việt và đâm hai nhát vào người Việt khiến nạn nhân tử vong. Tòa nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm lưu động và tuyên phạt bị cáo Bạch Viết Sơn 21 năm 6 tháng tù giam về tội giết người và cố ý gây thương tích. Theo cáo trạng, ngày 20 tháng 2 năm 2016, Sơn cùng nhóm bạn đi hát karaoke ở quán Phố Núi thuộc xã Pơ Drang, huyện Krông Búk.
Trong lúc hát thì giữa Sơn và Phan Văn Hiếu xảy ra mâu thuẫn và được mọi người can ngăn.
Tuy nhiên khi chuẩn bị ra về thì Sơn và Hiếu lại tiếp tục cãi vã.
Cùng lúc này, nhóm của Đậu Thái Hoàng cũng vừa hát tại quán karaoke này đi ra.
Thấy Hiếu cãi nhau với Sơn, Hoàng liền gọi Sơn lại rồi dùng mũ bảo hiểm đánh vào đầu Sơn.
Sau đó hai nhóm rủ nhau ra khu công nghiệp Crongbuk.
Giải quyết mâu thuẫn.
Khi đến điểm hẹn, giữa Hoàng và Sơn xảy ra xô xát, Sơn đã rút dao đâm vào bụng Hoàng.
Thế vậy, Võ Văn Thành ở nhóm của Hoàng lao vào can ngăn thì bị Sơn dùng dao đâm một nhát vào sườn trái.
Hoàng được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong.
Riêng Võ Văn Thành bị thương tật 37.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Bạch Viết Sơn 18 năm tù giam về tội giết người.
Và 3 năm 6 tháng tù giam về tội cố ý gây thương tích.
Tổng hình phạt là 21 năm 6 tháng tù giam, đồng thời phải bồi thường cho gia đình Đậu Thái Hoàng 88 triệu đồng.
Chỉ vì những mâu thuẫn rất nhỏ, các đối tượng sẵn sàng đánh nhau, gây thương tích với người khác.
Mới đây, Công an thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Trần Văn Sơn, chú tại xã An Bình, thị xã Hồng Ngự về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo cơ quan điều tra, ngày 8 tháng 7 năm 2016, do mâu thuẫn nhất thời.
Đối tượng Trần Văn Sơn đã dùng dao chém anh Nguyễn Quốc Danh, trú tại ấp An Phước, xã An Bình A, thị xã Hồng Ngự.
Gây thương tích cho anh Danh với tỷ lệ thương tật là 24.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hồng Ngự đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình vừa bắt hai đối tượng là Phạm Huy Nam và Phạm Minh Hòa.
Cùng chú tại thôn Hương Xá, xã Phúc Khánh, huyện Hưng Hà để điều tra về tội cướp giật tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Năm và Huy khai nhận đã gây ra 13 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn.
Thủ đoạn của hai đối tượng là sử dụng xe mô tô đi trên các tuyến đường.
Thấy người dân sử dụng điện thoại di động là ép sát để cướp giật.
Hiện công an huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt giữ hai đối tượng Phạm Huy Năm, Phạm Minh Hòa và thu giữ nhiều tăng vật để phục vụ công tác điều tra.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ và sự giúp đỡ của quần chúng nhân dân.
Thời gian qua, Công an thành phố Vũng Tàu đã phối hợp với các lực lượng chức năng đấu tranh.
Triệt phá thành công nhiều ổ nhóm chuyên hoạt động cướp tài sản.
Đồng thời thu hồi nhiều tài sản có giá trị trả lại cho nhân dân.
2 ngày sau khi gây ra vụ án cướp tài sản tại địa bàn phường 9 thành phố Vũng Tàu.
Các đối tượng Phan Thanh Giang, Nguyễn Ngọc Trung và Trần Quốc Khánh.
Cùng chú tại phường Thắng Nhất, thành phố Vũng Tàu đã bị các trinh sát hình sự công an thành phố Vũng Tàu bắt giữ.
Trước đó vào khoảng 3 giờ sáng ngày
Tháng 8, phát hiện bà Nguyễn Thị Thúy đang điều khiển xe máy lưu thông một mình trên đường 30 tháng 4.
Phan Thanh Giang cùng đồng bọn đã dùng bình xịt hơi cay tấn công, cướp chiếc xe máy của bà Thúy.
trước đó vào khoảng ba giờ sáng ngày ba mươi tháng tám phát hiện bà nguyễn thị thúy đang điều khiển xe máy lưu thông một mình trên đường ba mươi tháng bốn
Phát hiện anh Lại Thế Danh, chú tại tỉnh Hà Tĩnh, ngồi tâm sự với bạn gái ở bờ kè đá trên đường Trần Phú, phường 1, thành phố Vũng Tàu.
Ba đối tượng trên cùng Võ Bá Tiền, chú tại tỉnh Trà Vinh, đã dùng dao đe dọa, khống chế đôi nam nữ, cướp đi chiếc xe máy hiệu Sirius và một điện thoại di động.
Từ đầu tháng 8 năm 2016 đến nay, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Vũng Tàu cho biết đã triệt phá thành công nhiều ổ nhóm tội phạm.
Hoạt động manh động, chuyên cướp tài sản của người dân vào đêm khuya.
Quá trình điều tra, cơ quan công an cũng đã thu hồi được nhiều tài sản có giá trị để trả lại cho bị hại.
Chú là rất là nhiều mà các chú giỏi quá thì thu hồi được cái tài sản giúp cho chị rồi.
Một là chúng tôi đã làm tốt công tác tuyên truyền, phối hợp với đơn vị nghiệp vụ và công an các phường.
Làm tốt công tác tuyên truyền để cho quần chúng nhân dân phát hiện, tố giác đến chúng tôi.
Và trong các cái chuyên án vừa qua có một cái trường hợp người dân đã phát hiện được cái tang vật của vụ án và thông báo đến chúng tôi.
Chúng tôi từ đó bắt được đối tượng.
Thứ hai nữa là trong công tác phối hợp, chúng tôi làm tốt công tác phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ, công an các phường.
Thậm chí là công an các đơn vị địa phương khác.
Thứ ba là chúng tôi làm tốt công tác nghiệp vụ.
Áp dụng toàn bộ các cái biện pháp nghiệp vụ và huy động tất cả các lực lượng để mà nhanh chóng triệt phá hai chuyên án vừa qua.
Với việc đấu tranh triệt phá thành công các ổ nhóm tội phạm hình sự nguy hiểm.
Trong những ngày nghỉ lễ Quốc khánh năm nay, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Vũng Tàu đã được đảm bảo ổn định.
Tạo điều kiện cho người dân địa phương và du khách có một kỳ nghỉ lễ vui vẻ khi đến tham quan và nghỉ dưỡng tại thành phố biển Vũng Tàu.
Tạo vỏ bọc giàu có, sang trọng và tỏ ra quen biết nhiều cán bộ lãnh đạo của tỉnh và ngành công an.
Đối tượng Huỳnh Ngọc Tuấn sinh năm 1970, trú tại ấp Vĩnh Lộc, xã Vĩnh Bình, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Đã lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin của nhiều người dân để chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Với mong muốn cho con em mình vào học, vào làm trong ngành quân đội và công an.
Mà nhiều nạn nhân đã dễ dàng sa vào bẫy lừa của Tuấn với chiêu bài chạy trường chạy việc.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV.
Với tâm lý nôn nóng vì ra trường mà chưa xin được việc làm, ngày 1 tháng 3 năm 2000.
Anh Đinh Dương Ân và Võ Minh Tươi, chú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Mang hồ sơ xin việc nhờ Huỳnh Ngọc Tuấn giúp đỡ.
Tuấn đã hứa sẽ xin cho Ân vào làm việc tại công an tỉnh An Giang với số tiền 150 triệu đồng.
Còn Tươi, Tuấn sẽ đưa vào làm việc tại tập đoàn Lộc Trời với giá 90 triệu đồng.
Và không quên yêu cầu hai sinh viên phải đặt cọc trước 15 triệu đồng cho Tuấn để làm chi phí đi lại và ngoại giao.
Do nghe dư luận không tốt về Tuấn tại địa phương.
Nên anh Ân và anh Tươi đã nghi ngờ và ghi âm lại các cuộc điện thoại với Tuấn.
Sau đó trình báo với cơ quan chức năng. Các đối tượng thường là không bao giờ là lấy số tiền lớn trước, hứa hẹn là khi nhận được việc làm xong mới nhận số tiền. Nhưng trong
Thời gian xin việc thì các đối tượng này tìm mọi cách lấy các khoản tiền nhiều lần và từ đó sẽ lấy hết. Sau đó thì viện những cái cớ như là đang làm hồ sơ, đang được xét duyệt để mà tìm cách chạy trốn. Có nhiều đối tượng đã lợi dụng việc các lực lượng vũ trang công an đi tặng quà hoặc là đi sinh hoạt với người dân.
Từ đó các đối tượng này tìm mọi cách lân la đến gần để được chụp ảnh, quay phim.
Để có những hình ảnh đó làm cái niềm tin cho người dân khi mà tiếp xúc với đối tượng này.
Nhận được tin báo, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành đã kết hợp với công an xã Bình Hòa.
Tiến hành bắt quả tang khi Tuấn đang nhận số tiền 15 triệu đồng từ các bị hại.
Khám xét nhà Tuấn.
Lực lượng công an đã thu giữ một bộ trang phục của ngành công an và một khẩu súng bắn đạn cao su.
Với thủ đoạn tương tự, trước đó Huỳnh Ngọc Tuấn cũng đã lừa lấy tiền của gia đình.
Ông Đặng Thanh Hồng và ông Lê Văn Sum cùng chú tại xã Kiên Bình, huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang.
Với số tiền 400 triệu đồng để hứa chạy cho con em các gia đình vào ngành công an.
Cũng như là mình hoàn cảnh thì mình khổ vậy đó, nhưng mà con nó ham cái ngành quá đi.
Cho nên mình cỡ nào mình cũng lo cho con mà.
Thì cam đoan là bây giờ cái tiền này nếu mà con anh không đậu, tôi trả thôi.
Mình thấy vậy.
Nói chung mình lên tới nhà rồi, mình cũng yên tâm.
Về mới bàn với vợ thôi, mình đi dây.
Tại cơ quan điều tra, Tuấn còn khai nhận đã thực hiện thêm nhiều vụ lừa đảo khác.
Trong đó, Tuấn đã làm giả các giấy tờ chứng nhận quyền sử dụng đất.
Hợp đồng thế chấp quyền sử dụng đất để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của Quỹ tín dụng Mỹ Bình với số tiền gần 2 tỷ đồng.
Hiện nay là nếu phải thi vào các cơ quan nhà nước đều là có các cuộc thi là thi tuyển công chức.
Đối với lực lượng công an.
Thì buộc phải thi vào đậu vào các trường công an được chính quy.
Thì từ đó đào tạo và đưa ra phục vụ.
Không có việc chạy điểm và không có việc mà chạy trường, chạy vào các cơ quan ban ngành.
Nên mọi người dân cần là tránh để các đối tượng xấu lợi dụng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam Huỳnh Ngọc Tuấn để tiếp tục điều tra.
Qua vụ việc trên cũng là hồi chuông cảnh báo cho mọi người.
Cần hết sức tỉnh táo trước những chiêu trò lừa đảo.
Núp bóng co chạy việc, chạy trường, chạy bằng cấp để tránh tiền mất tật mang.
Qua và sáng sớm ngày hôm nay, mưa chỉ còn xảy ra tại các tỉnh thuộc khu vực Tây Bắc.
Và rải rác tại các tỉnh Nam Đồng Bằng.
Ban ngày trời sẽ chuyển nắng nhẹ, trời vẫn khá là mát mẻ và dễ chịu.
Bắt đầu từ ngày mai, tại khu vực này trời sẽ chuyển nhiều mây.
Có mưa rào rải rác và có nơi có rông, cần đề phòng có gió giật mạnh trong cơn rông.
Bắt đầu từ ngày mùng 5 và ngày mùng 6.
Sẽ có mưa rào và rông rải rác, nhiệt độ phổ biến dao động từ 22 đến 33 độ.
Còn các tỉnh thuộc phía Đông Bắc Bộ, dự báo trong 3 ngày tới, mưa sẽ giảm dần.
Khả năng từ ngày mùng 5, mưa gần như là chấm dứt hẳn.
Ngày sẽ chuyển nắng nhiều hơn và nhiệt độ có xu hướng tăng nhẹ.
Trời sẽ hơi oi nóng vào một vài tiếng ban trưa, nhiệt độ ngày đêm giao động từ 24 đến 34 độ.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến.
Thừa Thiên Huế trong ngày hôm nay và 2 ngày tới, thời tiết vẫn có sự phân hóa.
Các tỉnh Thanh Hóa và Nghệ An vẫn có mưa rào rải rác vào đêm và sáng.
Ban ngày trời vẫn có nắng nhưng tiết trời không quá nóng với mức nhiệt độ cao nhất giao động từ 31 đến 35 độ.
Sau đó từ ngày mùng 6, mưa gần như là chấm dứt hẳn, nhiệt độ tăng dần.
Trong khi đó, các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.

Ngày tới phổ biến ít mưa và có nắng vào ban ngày.
Một số nơi có thể đạt ngưỡng nắng nóng với mức nhiệt độ ban trưa xấp xỉ ngưỡng 35 đến 36 độ.
Có nơi sẽ còn cao hơn.
Về đêm nhiệt độ hạ xuống chỉ còn dao động từ 25 đến 28 độ.
Khu vực Tây Nguyên và ngày mai mây thay đổi, ngày nắng gián đoạn.
Chiều tối có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Tập trung tại các tỉnh ở phía Nam.
Từ ngày mùng 5 và ngày mùng 6, ngày nắng gián đoạn.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác, với mức nhiệt độ ngày đêm giao động từ 22 đến 32 độ.
Ở phía nam của đất nước, trong hôm nay và ngày mai, gió Tây Nam hoạt động với cường độ yếu.
Nên mưa rào chỉ xảy ra rải rác vào thời điểm chiều tối với lượng không nhiều.
Ban ngày trời nắng nhiều hơn với nhiệt độ giao động từ 31 đến 35 độ.
Sau đó từ ngày mùng 5, mưa có xu hướng tăng hơn, tập trung nhiều vào chiều tối.
Bà con cần cảnh giác với tố.
Lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Ban ngày là trạng thái mưa nắng gián đoạn và nhiệt độ giảm nhẹ khoảng 1 độ.
Bản tin 113 online trưa ngày 3 tháng 9 của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là kết thúc.
Những tin tức mới nhất chúng tôi sẽ cập nhật trong bản tin 113 online phát sóng lúc 15 giờ.
Mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.